Bộ Y tế phối hợp với Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày An toàn người bệnh Thế giới lần thứ nhất.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, hiện cứ 10 người bệnh lại có một người bị tổn hại trong khi tiếp cận dịch vụ khám chữa bệnh.
Trong đó tới 50% nguyên nhân là phòng tránh được.
Cứ 10 người bệnh có tới 4 người bị tổn hại trong chăm sóc sức khỏe ban đầu và điều trị ngoại trú.
Hơn 1 triệu người bệnh tử vong do tai biến phẫu thuật mỗi năm và trở thành một trong 10 nguyên nhân gây tử vong và tổn thương hàng đầu trên thế giới.
Theo các chuyên gia y tế, bệnh viện là nơi chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Song đây lại chính là môi trường nguy cơ cao, nơi các sự cố y khoa có thể xảy ra bất cứ thời điểm nào, từ bất cứ dịch vụ khám chữa bệnh nào.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhấn mạnh sự an toàn của người bệnh là một ưu tiên y tế toàn cầu.
Việc phát động Ngày an toàn người bệnh thế giới nhằm nâng cao nhận thức về an toàn người bệnh trên toàn cầu với mục tiêu trước tiên là không gây nguy hại cho người bệnh.
Cùng với thông điệp "Hãy nói ra vì sự an toàn của người bệnh", tạo môi trường cởi mở và không đổ lỗi để xây dựng văn hóa an toàn cho người bệnh.